Ngày 11 tháng 6, Công an tỉnh Hà Nam đã tổ chức tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn 2015-2020.
Và triển khai phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn 2020-2025.
Năm năm qua, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc đã được Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam tổ chức triển khai thực hiện.
Với nhiều hình thức, biện pháp sáng tạo, sát thực tế, khơi dậy ý chí phấn đấu, lòng nhiệt tình cách mạng, phát huy trí tuệ.
Tài năng sáng tạo của từng cán bộ chiến sĩ.
Hàng nghìn lượt cán bộ chiến sĩ các đơn vị trong công an tỉnh đã vinh dự được Đảng, Nhà nước, Bộ Công an tỉnh Hà Nam.
Và các cấp tặng bằng khen và giấy khen.